Sau một số ngày đầu tháng 4, giá lợn hơi giảm xuống mức khoảng 72 đồng một kg.
Thì đến thời điểm này, giá lợn hơi tại Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Giá đã bất ngờ tăng trở lại với mức bán tại các trang trại hộ chăn nuôi là hơn 80.000 đồng một kg.
Với giá bán hơn 80.000 đồng một kg, sau khi trừ chi phí, mỗi con lợn bán ra, người nuôi thu lãi khoảng 3 triệu đồng.
Giá lợn tăng giúp các trang trại doanh nghiệp chăn nuôi thu lời lớn.
Trong khi đó hầu hết người chăn nuôi nhỏ lẻ không có lợn để bán.
Theo Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai, giá lợn hơi tăng cao như hiện nay là do nguồn cung không đáp ứng đủ nhu cầu.
Hiện tổng đàn lợn của Đồng Nai là khoảng 1,8 triệu con, giảm hàng trăm nghìn con so với cùng kỳ năm 2019.
Đồng Nai được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn lớn của nước ta.
Lợn của Đồng Nai ngoài phục vụ nhu cầu trong tỉnh còn cung cấp khoảng 60% cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.